Nhằm đảm bảo phòng chống dịch hiệu quả, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã hỗ trợ người dân tại vùng cách ly COVID-19 làng Hoa Vạn Thành, phường 5.
Mua hàng hóa vật dụng thiết yếu từ ngoài qua hình thức online, sau đó vận chuyển đến tận nhà.
Từ 12 h ngày 9 tháng 10, tổ dân phố Vạn Thành và tổ dân phố Vạn Thành 1, phường 5 thành phố Đà Lạt thiết lập vùng cách ly y tế phòng chống dịch.
Với 595 hộ, 2.217 khẩu trên diện tích 330 hectare.
Tại chốt kiểm soát mới được thiết lập, các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Lạt cùng với lực lượng chức năng ứng trực 24 trên 24 giờ.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa kiểm soát chặt chẽ các phương tiện ra vào, đồng thời tiếp nhận đơn hàng online rồi mua, vận chuyển tới nhà người dân trong khu phong tỏa.
Việc làm này vừa giúp hàng hóa nhu yếu phẩm cung ứng kịp thời cho người dân, vừa đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch hiệu quả.
Được biết, trong đợt phong tỏa hai xã Xuân Trường và Trạm Thành, thành phố Đà Lạt để phòng dịch trước đây, nhờ áp dụng cách làm này.
Thành phố Đà Lạt đã hạn chế tối đa việc người dân ra khỏi nhà, khống chế dịch hiệu quả, không phải kéo dài thêm thời gian cách ly vì những vi phạm đáng tiếc của một vài cá nhân.